Cần hạn chế xe cá nhân là giải pháp được nhiều chuyên gia đưa ra trong buổi hội thảo đề xuất các giải pháp giảm thiểu ùn tắc giao thông, giảm thiểu tai nạn giao thông trên địa bàn thành phố Hà Nội, vừa được Sở Giao thông Vận tải Hà Nội tổ chức.
Bởi theo các chuyên gia thì nếu như để các phương tiện cá nhân phát triển tự nhiên thì đến năm 2020 toàn thành phố sẽ ùn tắc nghiêm trọng và đến năm 2030 các phương tiện không thể di chuyển trên địa bàn thành phố.
Ô tô các loại, hơn 5 triệu xe máy và khoảng 10 xe máy điện là tổng số phương tiện giao thông cá nhân trên địa bàn thành phố Hà Nội được thống kê trong năm 2000.
Với sự tăng trưởng bình quân hiện nay thì theo dự báo phát triển đến năm 2020, trên toàn thành phố Hà Nội sẽ có khoảng gần 940.000 xe ô tô và khoảng 6.280.000 xe máy.
Theo tính toán, xe cá nhân gồm ô tô con và xe máy đang chiếm dụng 85,8.
Diện tích mặt đường. Trong khi đó.
Hệ thống đường bộ trong nội đô đang quá tải, không đáp ứng được so với tốc độ tăng trưởng xe cá nhân.
Đề xuất giải pháp giảm thiểu ùn tắc giao thông, nhiều chuyên gia cho rằng hạn chế xe cá nhân là điều cần thiết.
Vận chuyển bằng phương tiện giao thông cá nhân thì chiếm diện tích đường gấp 9 đến 16 lần của cái người tham gia phương tiện vận tải công cộng.
Cái mà cần phải phát triển thì chiếm không đến 10%.
Cái vận tải hành khách công cộng.
Cái mà cần phải kiềm chế, kiểm soát lại là phương tiện cá nhân thì chiếm đến 90%.
Tuy nhiên, các chuyên gia cũng cho rằng để hạn chế xe cá nhân thì điều quan trọng là hạ tầng giao thông công cộng phải cung cấp được dịch vụ thay thế xe cá nhân.
Cái ùn tắc là do cái phát triển giao thông cá nhân.
Và cái đó không nước nào tránh khỏi cả.
Thế thì bây giờ làm thế nào giải pháp để mà giảm thiểu được phương tiện cá nhân?
Thế thì bây giờ phải đặt câu hỏi.
Giảm cá nhân, xe cá nhân, phương tiện cá nhân thì người dân đi bằng phương tiện gì?
Vì đấy là một nhu cầu cuộc sống hàng ngày của ai cũng thế, từ đứa trẻ con đến người già đều thế cả.
Thế thì cái vấn đề là trách nhiệm nhà nước phải lo.
Mà trách nhiệm nhà nước phải lo thì chỉ riêng nhà nước phải lo thì không đủ.
Mà người dân phải tham gia và các hệ thống tổ chức chính trị xã hội phải tham gia vào.
Vừa rồi thì Bộ Giao thông Vận tải cũng đã ban hành một cái quyết định về nâng cao chất lượng vận tải hành khách công cộng bằng xe buýt.
Đây là một cái cơ sở để thành phố Hà Nội cũng làm cái tiền đề để nâng cao cái chất lượng xe buýt và hướng tới là sẽ thu hút cái nhu cầu đi lại của người dân.
Bởi vì nhu cầu người dân rất muốn sử dụng xe buýt, tuy nhiên là người dân e ngại về chất lượng dịch vụ thì đây là cái cơ hội để chúng ta nâng cao chất lượng và thành phố đang làm.
Một số chuyên gia cho rằng Hà Nội cần phải có đề án mang tính kế hoạch chung, xây dựng kế hoạch thực hiện, dự toán.
Sau đó đánh giá, thảo luận để đạt được sự đồng thuận của người dân.
Tại các cái vị trí nút.